Tranh chấp, điều tra, khởi tố vụ việc có liên quan đến chiếc xe đã bán, cho, tặng thì chủ xe phải chịu trách nhiệm liên đới. Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là căn cứ theo Điều 30 Nghị định 46 của Chính phủ, thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành xử phạt từ 100.000 đồng đến 200.000 đồng đối với cá nhân và từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng đối với tổ chức là chủ xe mô tô, xe gắn máy và các loại xe tương tự không làm thủ tục đăng ký sang tên, tức là chuyển tên chủ xe trong giấy đăng ký xe sang tên mình. Và để quý vị và các bạn có cái nhìn rõ hơn về vấn đề này thì chúng
Tôi sẽ có cuộc trao đổi với luật sư Nguyễn Hồng Bách đến từ công ty luật Bros và Cộng sự. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã nhận lời đến tham dự chương trình. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu cuộc trò chuyện. Thưa ông, được biết là từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 thì theo Điều 30 Nghị định 46, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước sẽ tiến hành xử phạt đối với cá nhân tổ chức là chủ xe mô tô, xe gắn máy và các loại xe tương tự không làm thủ tục đăng ký sang tên đổi chủ. Theo ông thì vì sao đến ngày 1 tháng 1 năm 2017 thì các lực lượng cảnh sát mới bắt đầu xử lý với các trường hợp này?
Chúng ta thấy là thông thường thì bao giờ các cái nghị định cũng sẽ có một cái khoảng thời gian và sau đó thì ấn định ở một cái thời điểm nào đó.
Mới có hiệu lực và áp dụng trên thực tế.
Tại sao chúng ta lại quy định như vậy?
Bởi vì khi nghị định được ban hành thì chúng ta cũng cần có cái công tác chuẩn bị, công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật để cho các công dân và các tổ chức biết được và hoàn thiện các vấn đề nếu còn những cái điều chỉnh để cho phù hợp với cái quy định của nghị định.
Và chính vì vậy mà ngày mùng 1 tháng 1 năm 2017.
Thì cái nghị định 46 mới được áp dụng.
Cái điều đó để một là có một cái khoảng thời gian cho các chủ thể thuộc đối tượng điều chỉnh của nghị định sẽ thực hiện các cái thủ tục.
Tôi lấy ví dụ trong cái nghị định 46 này thì có thời gian để các cái chủ thể sang tên và đăng ký làm các cái thủ tục đối với các cái cơ quan nhà nước theo đúng quy định của pháp luật.
Vấn đề thứ hai là người ta có thể là cần một cái khoảng thời gian.
Để người ta đi tìm hoặc gặp những cái chủ cũ mà khi mua người ta chưa ký cái hợp đồng chuyển nhượng, hoặc thậm chí là người ta phải hoàn thiện các cái hợp đồng. Tôi lấy ví dụ như có những cái phương tiện không ký hợp đồng thông qua cái hệ thống công chứng thì bây giờ cần phải có hệ thống công chứng, và người ta cũng đủ một cái khoảng thời gian giãn ra để cho các cái cơ quan quản lý hành chính nhà nước không bị dồn dập một lúc để có thể đổ xô theo.
Tâm lý của người dân đổ xô vào hoàn thiện thì nó sẽ dẫn tới cái tình trạng quá tải. Và tôi cho rằng quy định như vậy là hợp so với thực tế và cũng là tạo điều kiện cho người dân và cho các tổ chức hoàn thiện các thủ tục để chấp hành đúng quy định của nghị định.
Vậy cũng xin hỏi ông là không biết là ông nhìn nhận như thế nào về mức xử phạt không chính chủ theo Nghị định 46?
Tôi cho rằng là Nghị định 46 đã đưa ra các cái mức xử phạt không chính chủ.
Trong đó cá nhân thì từ 100.000.
từ một trăm linh đồng cho đến hai trăm linh đồng
Còn đối với tổ chức thì thông thường các cái nghị định và xử phạt quy định thì các tổ chức bao giờ cũng là gấp đôi so với cá nhân.
Tôi cho rằng đây là một cái chế tài phù hợp.
Nó đủ mang tính răn đe về mặt kinh tế và giáo dục để cho các cái chủ thể chịu sự điều chỉnh của nghị định này có cái hướng và chấp hành đúng các cái quy định của nghị định này.
Do đó mà tôi cho rằng là mức xử phạt như thế là phù hợp với thực tế.
Theo ông thì mức xử phạt này sẽ áp dụng đối với chủ sở hữu hay là người sử dụng phương tiện?
Trong nghị định cũng chỉ rõ quy định là trường hợp này xử phạt là xử phạt đối với chủ sở hữu phương tiện chứ không phải là người điều khiển phương tiện.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của luật sư ở phần đầu của chương trình.
Vâng, ngay bây giờ thì xin được mời luật sư Hồng Bách và quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Ý kiến của người dân trước vấn đề này như thế nào.
Với mật độ dân cư đông đúc ở các thành phố hiện nay, đồng nghĩa với việc nhu cầu sử dụng xe máy vốn là phương tiện giao thông khá phổ cập ở Việt Nam là rất cao.
Chính vì vậy, việc xử phạt xe máy không chính chủ từ tháng 1 năm 2017 có tác động rất lớn tới một bộ phận không nhỏ người dân.
Tôi nghĩ là có bằng là được, còn xe cùng một nhà gia đình hoặc là của bạn chẳng hạn.
Muộn bạn đi một lúc thì chắc tôi nghĩ là có giấy tờ đàng hoàng thì nghĩ không nên phạt.
Chẳng may gia đình có việc gấp hoặc là đi cùng bạn bè, đi cùng các bạn khác mượn xe cộ để đi lại thì trong cái trường hợp đấy thì tôi thấy cũng là sẽ gặp nhiều khó khăn.
Mà chẳng may khi mà bị hỏi, bị bắt thì mình không có cách nào để chứng minh cả.
Không những thế, việc mua bán xe của đa số người dân phần nhiều thường chỉ bằng hình thức mua bán trao tay.
Dẫn đến việc nhiều trường hợp xe đã qua nhiều đời chủ, không còn xác minh được chủ sở hữu ban đầu.
Hoặc như những người chơi xe cổ, đa số thường sưu tầm, mua bán qua nhiều đời chủ.
Thời gian cũng khiến giấy tờ bị thất lạc, khiến họ có muốn làm lại giấy tờ xe cũng không biết phải liên lạc với ai.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình do không có điều kiện kinh tế để có thể sắm sửa nhiều xe nên việc dùng chung là điều không tránh khỏi.
Cũng có người cho rằng hiện nay ách tắc giao thông đang là vấn đề.
Đáng báo động.
Trường hợp bắt buộc cá nhân phải đi xe chính chủ thì không thể nào hạn chế sự gia tăng của các phương tiện tham gia giao thông. Nếu như mà mỗi nhà mà mỗi người ý, phải tự sắm cho mình một cái xe để đảm bảo là xe chính chủ ấy, thì cái vấn đề giao thông nó sẽ gặp nhiều trở ngại. Ví dụ như là tắc đường sẽ ngày một.
Việc quy định các phương tiện giao thông khi tham gia giao thông hoặc trong quá trình mua bán, trao đổi.
Phải làm thủ tục đăng ký sang tên.
Quy định này không chỉ giúp lực lượng cảnh sát giao thông dễ dàng hơn trong khi thực thi nhiệm vụ của mình.
Như giải quyết các vụ tai nạn giao thông, xử lý vi phạm, điều tra tội phạm.
Tuy nhiên, để có thể đưa vào thực hiện một cách phù hợp trong thực tế.
Thiết nghĩ cần phải có hướng dẫn cụ thể từ các cơ quan chức năng về quy định này.
Thưa luật sư, như vừa rồi chúng ta đã theo dõi đoạn phóng sự.
Thì người dân trên địa bàn thủ đô.
Tỏ ra hết sức băn khoăn trước thông tin xử phạt với những xe không đăng ký chính chủ.
Vậy theo ông, trong trường hợp như thế nào thì cảnh sát sẽ xử phạt với lỗi không sang tên?
Thực ra thì cái phương tiện tham gia giao thông nó khá lớn.
Cho nên là cảnh sát sẽ dùng cách nào?
Chỉ có những trường hợp mà không sang tên khi đã tham gia các cái giao dịch chuyển nhượng tặng cho.
Thậm chí là thừa kế hoặc là được phân phối.
Thì mới bị xử phạt, hay tóm lại là đối tượng điều chỉnh của nghị định này.
Là đối với các chủ phương tiện trong trường hợp đã thực hiện cái giao dịch dân sự tặng cho, chuyển nhượng.
Mà lại không sang tên thì đây là chủ thể bị xử phạt.
Thưa luật sư, trong khi chủ trương của nhà nước là phát triển các phương tiện công cộng.
thì rõ ràng là các phương tiện công cộng
Nếu như chúng ta căn theo Nghị định 46 có quy định.
Thì những người mà không có xe hay là không mượn xe được thì họ sẽ phải mua thêm phương tiện.
Mà điều này thì vô hình chung đẩy việc là số lượng các phương tiện cá nhân lại tăng lên.
Điều này thì hình như là có vẻ hơi đối nghịch nhau đúng không ạ?
Trong trường hợp này nó có bị mâu thuẫn với cái chủ trương mà chúng ta đang tăng cường cái phương tiện công cộng hay không?
Tôi cho rằng là nó cũng sẽ không có cái mâu thuẫn.
Bởi vì mục đích của nghị định hướng tới như tôi đã phân tích.
Và vấn đề thứ hai là khi đó thì cái ý thức.
Của người dân nó được nâng cao và thậm chí là người ta sẽ chọn ngay một cái giải pháp.
Cái giải pháp đó là người ta đi phương tiện công cộng hơn là người ta mua một cái xe mà chỉ có thi thoảng người ta mới đi.
Trong trường hợp này có thể là người ta sẽ tính toán và không quá dư thừa về mặt kinh tế để đầu tư mà không mang lại hiệu quả.
Và đây cũng là một cái cách để chúng ta có thể là nâng cao cái ý thức.
Sử dụng phương tiện công cộng theo đúng như cái chủ trương mà chúng ta đang hướng tới.
Vâng, vậy thì nhân tiện đây tôi cũng xin hỏi không biết được rằng là trong trường hợp mà người thân có mượn phương tiện của nhau.
Ví dụ như là con thì đi xe của bố chẳng hạn, thì không biết là các lực lượng chức năng sẽ xử lý như thế nào?
Trong cái truyền thống và cũng là phù hợp với cái điều kiện kinh tế của các hộ gia đình.
Thì có thể là một gia đình chỉ cần 1 đến 2 chiếc xe và có nhiều thành viên đi thì có thể là mượn của bố hoặc là của mẹ hoặc là thậm chí là anh chị em.
Nhưng mà trong trường hợp này thì rất khó để chứng minh, không phải bất kỳ lúc nào chúng ta đi mà cũng phải đút ở trong túi một cái hợp đồng mượn.
Hoặc là một cái giấy mượn xe chẳng hạn.
Nhưng mà bằng các biện pháp nghiệp vụ thì bản thân các chiến sĩ cảnh sát giao thông khi làm nhiệm vụ sẽ có thể xác minh được.
Tôi lấy ví dụ như là có thể có những cái trường hợp vi phạm và bị giữ kiểm tra thấy rằng xe không phải là chính chủ.
Thì hoàn toàn các chiến sĩ trong thẩm quyền của mình có thể mời chủ xe đến.
Và trong trường hợp đấy thì chúng ta sẽ xác định được rằng đây là bố, đây là mẹ, hay là đây là anh chị em.
Trong gia đình hay là một người hoàn toàn xa lạ mà người ta đã bán xe.
Vâng, như vậy là bằng những phương pháp nghiệp vụ thì chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm là không có chuyện là cứ nói đi mượn.
Để che giấu việc là không sang tên đổi chủ xe đúng không ạ?
Vâng, vậy thì theo ông liệu là lực lượng cảnh sát giao thông có quyền được dừng xe để xử phạt đối với lỗi không sang tên đổi chủ hay không?
Khi làm nhiệm vụ thì về mặt nguyên tắc, chỉ khi phát hiện có dấu hiệu của sự vi phạm.
Thì các lực lượng mới được phép dừng các phương tiện để kiểm tra xem phương tiện có đầy đủ cái điều kiện để tham gia lưu thông hay không.
Hoặc có cái hành vi vi phạm pháp luật nào hay không.
Nguyên tắc là không được phép tự ý dừng khi người ta tham gia giao thông.
Vâng, và một câu hỏi nữa mà tôi muốn dành cho luật sư, không biết được rằng là mục đích của việc xử phạt với việc không sang tên đổi chủ phương tiện là gì?
Bất kỳ một cái chế tài.
Nào được ban hành thì nó cũng sẽ phải có tính mục đích của nó.
Vậy thì trong trường hợp này mục đích là gì?
Thứ nhất là chúng ta ổn định được cái tình hình trật tự để góp phần vào đảm bảo cái an ninh trật tự trong quá trình các lực lượng chức năng.
Kiểm soát, quản lý đối với các phương tiện tham gia giao thông.
Vấn đề thứ hai là cũng giúp minh bạch cái giao dịch dân sự của các chủ phương tiện và những người tham gia vào cái giao dịch này.
Mua bán, tặng cho, chuyển nhượng và tăng cường ý thức pháp luật về chấp hành pháp luật đối với tổ chức và cá nhân.
Một vấn đề nữa là trong quá trình tham gia giao thông có thể có các cái phương tiện gây ra tai nạn hoặc là gây phiền phức hoặc vi phạm pháp luật.
Thì đối tượng đấy sẽ bị xử lý, xử phạt theo quy định của pháp luật.
Ví dụ điều khiển là họ đi vượt quá tốc độ chẳng hạn, thì bị cái hình ảnh phạt.
Camera chụp lại và đương nhiên là chủ sở hữu sẽ phải là người chịu trách nhiệm về cái khoản phạt này.
Thế nhưng thực tế chủ sở hữu đâu có phải là người có cái hành vi vượt tốc độ đâu.
Chính vì vậy mà đánh vào cái ý thức chấp hành pháp luật là để cho chủ sở hữu sẽ sang tên nếu tham gia cái giao dịch tặng cho, mua bán chuyển nhượng đó.
Để cho cái người điều khiển phương tiện giao thông đó có ý thức trách nhiệm chấp hành pháp luật.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của luật sư Nguyễn Hồng Bách và một lần.
Nữa cũng cảm ơn ông đã nhận lời đến tham dự chương trình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy với những trường hợp người thân trong gia đình mượn xe máy của nhau để đi lại thì sẽ không bị xử phạt.
Và trong quy định cũng không yêu cầu xử lý hành vi này.
Trên thực tế, việc xử phạt này nhằm tác động tới ý thức của chủ phương tiện về việc đảm bảo tài sản, phương tiện của mình.
Và tránh những trường hợp tranh chấp không đáng có khi không sang tên.
Trong công tác giải quyết tai nạn giao thông, việc đăng ký chính chủ sẽ giúp ích rất nhiều cho cảnh sát trong quá trình điều tra.
Không bị mất thời gian đi tìm chủ sở hữu của phương tiện.
Hơn nữa, việc đăng ký xe chính chủ sẽ giúp tiết kiệm thời gian, chi phí của chủ phương tiện như sau này.
Chỉ cần đăng ký qua mạng, chuyển khoản để mua vé phí đường bộ hay là áp dụng việc xử phạt nguội cũng rất dễ dàng.
Đến đây thì chương trình Tâm điểm cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.